hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thị Hồng, sinh năm 1992, trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, đã bị công an huyện Yên Thành lập án đấu tranh bắt giữ. 13 giờ ngày 8 tháng 9, Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã tiến hành bắt giữ Hồ Thị Hồng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại cơ quan điều tra, Hồng khai nhận từ cuối tháng 3 năm 2020 đến cuối tháng 5 năm 2020, Hồ Thị Hồng đã cho hai người phụ nữ trú cùng địa phương vay hơn 1 tỷ đồng.
Với lãi suất 10.000 đồng một triệu đồng một ngày, tương đương 365% một năm, thu lợi bất chính 336 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Dây đánh bạc bằng hình thức bán số đề có quy mô lớn tại thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận triệt phá. Khoảng 21 giờ ngày 8 tháng 9,

Giữ 9 đối tượng người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Ngày 9 tháng 9, tại khu vực xóm Lũng Cuốn, xã Quang Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Mã Tinh Kim người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Qua lời khai của đối tượng, lực lượng chức năng đã mật phục bắt giữ thêm 8 đối tượng người Trung Quốc đang lẩn trốn trong rừng tại khu vực mốc 884 thuộc xóm Kiểng Phặc, xã Quang Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Mã Tinh Kim khai nhận nếu đưa 8 người Trung Quốc sang Việt Nam sẽ được nhận thù lao là 700 nhân dân tệ.
Mở rộng điều tra, xác định 8 đối tượng trên đều trú tại tỉnh Hồ Bắc, mục đích nhập cảnh trái phép vào Việt Nam là để đi Campuchia tìm việc làm.
mở rộng điều tra xác định tám đối tượng trên đều trú tại tỉnh hồ bắc mở rộng điều tra xác định tám đối tượng trên đều trú tại tỉnh hồ bắc
Khi sự cố xảy ra, nhà trường đã đưa học sinh bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai. Theo các bác sĩ, bệnh nhi bị chấn thương vùng trán dài 4 cm, xương mũi chính bị gãy.
Sau khi được các y bác sĩ cấp cứu, sức khỏe của em đã ổn định. Tuy năm học 2020-2021 mới khai giảng được 5 ngày, nhưng riêng tại tỉnh Lào Cai đã liên tiếp xảy ra hai sự cố liên quan đến vấn đề an toàn học đường.
Trong đó có một vụ tai nạn thương tâm khiến ba em nhỏ tử vong và ba em khác bị thương.
Thưa quý vị, nhận thức rõ vai trò quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Trúc Bạch ra mắt mô hình.
Nhà tôi có bình chữa cháy tới cán bộ hội viên hội phụ nữ. Sau một thời gian triển khai thực hiện, đến nay mô hình đã nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của quần chúng nhân dân, ghi nhận tại phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội.
Luôn luôn ý thức được việc đảm bảo phòng cháy chữa cháy trong gia đình. Hơn 20 năm nay, bà Lan, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội đã chủ động trang bị bình chữa cháy trong nhà để đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy tại gia đình.
Bên cạnh đó, bà thường xuyên tham gia những buổi tập huấn về phòng cháy chữa cháy do Ủy ban Nhân dân phường, Công an quận Ba Đình tổ chức.
Hy vọng là sau cái buổi tuyên truyền ngày hôm nay thì nhiều bác phụ nữ ở.
Trong Hội Liên hiệp Phụ nữ là sẽ hiểu thêm về các cái biện pháp phòng cháy chữa cháy, những các kỹ năng để thoát nạn, và tin chắc rằng đó cũng là những cái tuyên truyền viên tích cực để mà tuyên truyền thêm cho những người trong gia đình nhà mình và cho hàng xóm xung quanh.
Là địa bàn tập trung dân cư với mật độ cao, nhiều hẻm nhỏ đan xen, cùng với đó là sự tồn tại của những ngôi nhà tạm làm bằng vật liệu dễ cháy, do đó tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Xuất phát thực tế này, Ủy ban nhân dân phường đã phối hợp cùng với lực lượng cảnh sát, công an quận Ba Đình triển khai mô hình Nhà tôi có bình chữa cháy tới các hội viên của Hội Phụ nữ phường Trúc Bạch nhằm phát huy tối đa lực lượng và phương tiện chữa cháy của nhân dân địa phương theo phương châm 4 tại chỗ, góp phần giảm nhẹ thiệt hại đến mức thấp nhất.
Cái việc phòng cháy chữa cháy này không phải dành cho một ai mà dành cho tất cả mọi người.
Ở trong gia đình thì các bác nữ thì luôn luôn bảo là những cái bình chữa cháy thì nó rất là nặng.
Những việc đấy là việc của đàn ông.
Nhưng khi những người đàn ông không có trong gia đình mà chỉ có những phụ nữ và trẻ nhỏ thì chúng ta phải xử trí như thế nào?
Thì với cách thức ngày hôm nay thì chúng tôi cũng phối hợp với Ủy ban nhân dân phường với cùng một ý nghĩa đó.
Tổng bây giờ Hội Liên Phụ nữ phường Trúc Bạch có 1.700 hội viên và đang phấn đấu 100% cán bộ hội viên trong gia đình đều có một bình chữa cháy, ít nhất một bình.
Ba Đình là đơn vị đi đầu trong việc triển khai mô hình Nhà tôi có bình chữa cháy và để mô hình hoạt động có hiệu quả.
Hàng năm, lực lượng công an quận Ba Đình đã thường xuyên tổ chức những buổi tập huấn về kỹ năng phòng cháy chữa cháy, trang bị công cụ, thiết bị chữa cháy, giúp người dân có thêm kinh nghiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra, để mỗi người dân có thể tự chữa cháy khi xảy ra hỏa hoạn tại gia đình, phường còn tiến hành vận động người dân mua sắm bình chữa cháy.
Mô hình này thì đã được triển khai bắt đầu từ đầu tháng 6 cho đến thời điểm hiện tại thì đã triển khai 14 trên 14 phường.
Và qua đó cũng được cái sự ủng hộ.
Sự tham gia đông đảo và rất nhiệt tình của cán bộ hội viên hội phụ nữ cũng như là của các cái thành viên cơ sở ở dưới các phường.
Đến nay, hầu hết các hộ trên địa bàn phường đều có bình chữa cháy để phòng ngừa khi hỏa hoạn.
Đây là kết quả của việc thực hiện tốt mô hình nhà tôi có bình chữa cháy mà phường đã kiên trì thực hiện trong suốt thời gian qua.
Đến nay, trên 70% hộ gia đình tự trang bị bình chữa cháy và thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng cháy chữa cháy.

thông tin đăng tải trên báo điện tử vn express
Báo điện tử VN Express. Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng nêu quan điểm trên.
Tại cuộc họp với các đơn vị về việc mở rộng cách ly tại cơ sở lưu trú đối với người nước ngoài và người Việt Nam nhập cảnh.
Theo đó, về kiểm dịch trước khi lên máy bay về Việt Nam.
Khách phải có kết quả xét nghiệm âm tính của nước sở tại trước đó khoảng 3 ngày.
Sau khi nhập cảnh phải kiểm soát cách ly.
Tại các cơ sở lưu trú, dự kiến khách sẽ được cách ly 5 ngày.
Trong khoảng thời gian này sẽ xét nghiệm PCR hai lần.
Nếu có kết quả âm tính, khách được chuyển về theo dõi tại gia đình.
Khách sẽ tự chi trả toàn bộ chi phí xét nghiệm và cách ly.
Mở lại 6 đường bay quốc tế đến Việt Nam.
Nhen nhóm cơ hội phục hồi du lịch là nhan đề của bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị.
Để cứu vãn tình trạng đìu hiu của ngành du lịch và dịch vụ.
Đầu tháng 9 vừa qua, Cục Hàng không Việt Nam đã có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Hoàn thiện phương án khôi phục 6 đường bay quốc tế từ ngày 15 tháng 9.
Trong đó có các đường bay đến Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Đánh giá về đề xuất này.
Trưởng ban truyền thông Hiệp hội Lữ hành Việt Nam Nguyễn Công Hoan phân tích.
Đề xuất mở lại 6 đường bay quốc tế là một giải pháp tốt.
Và có ý nghĩa rất lớn đối với các doanh nghiệp du lịch của Việt Nam.
Bởi đây là bước đầu tiên để ngành du lịch khôi phục.
Báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề là.
Huy động vốn đa cấp trái phép, phải xử lý nghiêm các tổ chức và cá nhân vi phạm.
Thông tin Bộ Công an cảnh báo.
App My Aladdin có nhiều dấu hiệu huy động vốn trái phép theo hình thức đa cấp.
Và vụ việc Nguyễn Hữu Tiến cùng đồng bọn thành lập các website kêu gọi góp vốn đa cấp.
Rồi chiếm hưởng hàng chục tỷ đồng của người dân.
Đặt ra yêu cầu cần siết chặt quản lý.
Tránh để người dân bị lừa đảo.
Bộ Công an khẳng định cách thức hoạt động của app MyAladdinz là theo hình thức trả thưởng.
Hoạt động huy động vốn theo mô hình đa cấp ẩn dưới hoạt động thương mại điện tử.
Chưa được Bộ Công Thương cấp phép.
Việc các ứng dụng và website hoạt động mang nhiều dấu hiệu huy động vốn trái phép.
Theo mô hình đa cấp thì đã tồn tại suốt một thời gian dài.
Với số người tham gia ngày càng tăng lên theo thời gian.
Đặt ra yêu cầu cấp thiết cần phải triển khai ngay các biện pháp ngăn chặn.
Cũng như là chế tài xử lý nghiêm.
Nhằm tránh tình trạng người dân tiếp tục bị lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt được một đối tượng truy nã do trốn thi hành án phạt tù.
Đối tượng tràn trự tàn trự trái phép chất ma túy.
Trong lúc tạm tại ngoại chờ thi hành án thì lẫn trốn.
Vào lúc 15 h 50 phút ngày 9 tháng 9, tại ấp An Phước, xã An Bình A.
Công an thị xã Hồng Ngự vừa bắt được đối tượng truy nã do trốn thi hành án phạt tù là Đỗ Thị A.
Sinh năm 1990, theo quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, A bị Tòa án Nhân dân thị xã Hồng Ngự tuyên phạt mức án 7 năm tù giam.
Về tội tàn trự trái phép chất ma túy.
Trong thời gian tại ngoại chờ thi hành án phạt tù thì A bỏ trốn.
Hiện cơ quan thi hành án hình sự công an thị xã Hồng Ngự đã bàn giao đối tượng.
Cho trại tạm giam công an tỉnh Đồng Tháp để thi hành án phạt tù theo quy định.
Tòa án Nhân dân thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa mở phiên tòa xét xử 6 bị cáo.
Về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tổng hình phạt chung cho các đối tượng là 17 năm 6 tháng tù.
Ngày 10 tháng 9, tòa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 6 bị cáo.
Gồm Nguyễn Quốc Thái, Đặng Văn Trắng, Phạm Minh Phụng, Lê Vũ Linh, Nguyễn Thanh Hận.
Cùng ngụ thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về tội trộm cắp tài sản và đối tượng Hàng Cao Thắng.
Về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2019, năm đối tượng cùng nhau lợi dụng sự sơ hở.
Trong quản lý tài sản của các bị hại đã thực hiện trót lọt nhiều vụ trộm tại nhiều địa điểm.
Tài sản trộm được gồm hai motor, một máy cắt cầm tay, 23 thùng sơn chống thấm, 20 ghế mũ.
Một màn hình máy vi tính, hai bình ắc quy, một cây quạt gió và một máy nổ, tổng trị giá tài sản gần 12 triệu đồng.
Tài sản trộm được được năm bị cáo đem bán cho Thắng, số tiền bán được mua lại ma túy của Trắng.
Để sử dụng và tiêu xài. Trước đó, Thắng bị tuyên phạt hai bản án là 1 năm 9 tháng tù giam về tội trộm.
Phụng bị tuyên phạt mức án 9 tháng tù treo về tội trộm. Linh đã bị tuyên phạt hai bản án là 1 năm 6 tháng tù giam về tội trộm.
Và tội tiêu thụ tài sản người khác do phạm tội mà có, và Hận đã bị tuyên phạt hai bản án là 5 năm tù giam về tội trộm.
Qua đó cuối cùng, 6 bị cáo phải chịu tổng hình phạt chung là 17 năm 6 tháng tù giam.
Công an thị trấn Sa Rài, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp nhận được một lượng vũ khí và công cụ hỗ trợ.
Do người dân tự nguyện giao nộp. Người này cho biết trong lúc phân loại phế liệu thì phát hiện và nhanh chóng liên hệ với lực lượng chức năng.
Ngày 10 tháng 9, chị Lê Thị Thu Phương là chủ cơ sở kinh doanh mua bán phế liệu tại khóm 3.
Đến công an thị trấn Sa Rài giao nộp 8 viên đạn, một cây sắt thông nòng, một bỏ bao súng bằng da và một dây thắt lưng.
Chị Phương cho biết qua quá trình thu gom phế liệu từ các nguồn tập hợp tại cơ sở.
Chị mở để phân loại thì phát hiện vũ khí và công cụ hỗ trợ nêu trên, ngay lập tức mang đến cơ quan công an để giao nộp.
Tinh thần tự nguyện giao nộp vũ khí của chị đáng được biểu dương và khích lệ.
Hiện công an thị trấn tiếp nhận và tiến hành xử lý theo đúng quy định.
Trong chiều ngày 10 tháng 9, trên dốc cầu Phú Mỹ, đoạn qua quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn 6 phương tiện.
Vụ việc khiến các phương tiện hư hỏng, giao thông tê liệt hơn 3 giờ.
Khoảng 16 giờ, xe đầu kéo biển số 51C 85588 lưu thông qua cầu Phú Mỹ hướng từ quận 7 sang quận 2.
Khi phương tiện này đến đoạn đổ dốc cầu thuộc phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì lao nhanh về phía trước, đâm liên hoàn một xe đầu kéo và bốn xe tải.
Thời điểm xảy ra tai nạn, đoạn đường dẫn dưới chân cầu Phú Mỹ đến trạm thu phí có xảy ra ủng ứ giao thông.
Do đó các phương tiện phải xếp hàng di chuyển chậm.
Trong năm phương tiện bị đâm liên hoàn có hai xe tải chạy phía trước bị hư hỏng nhẹ, tài xế đã cho phương tiện rời khỏi hiện trường.
Bốn phương tiện còn lại dính vào nhau, chắn hết mặt đường cầu Phú Mỹ đã khiến giao thông bị ùn tắc.
Đến hơn 20 giờ cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn mới được xử lý xong, các phương tiện mới bắt đầu di chuyển được qua cầu.
Xin được chuyển sang một thông tin khác, trong chiều tối ngày 10 tháng 9, Hội xuất bản Việt Nam.
Tại khu vực phía Nam đã có buổi lấy ý kiến giáo viên quản lý các nhà trường phổ thông để xây dựng danh mục.
Sách tham khảo cho việc đọc mở rộng. Đây được đánh giá là bước khởi đầu quan trọng cho hoàn thành yêu cầu.
Tăng tiết học trải nghiệm của học sinh qua trang sách, đồng thời tạo tiền đề cho đề xuất đưa tiết đọc sách.
Thành chương trình giảng dạy chính thức trong nhà trường.
Tháng 8 năm 2019, giữa Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố và Hội xuất bản Việt Nam.
Đã có một kế hoạch liên tịch nhằm giới thiệu danh mục sách phù hợp cho học sinh.
Vào năm học 2020-2021, Bộ Giáo dục Đào tạo cũng có yêu cầu.
Phải tăng trải nghiệm của chương trình giảng dạy bằng cách giới thiệu đầu sách ngay trong nhà trường.
Do đó, Hội xuất bản Việt Nam đã tiến hành giai đoạn cầu nối, lắng nghe đề xuất đầu mục.
Vào chủ đề sách của giáo viên ba cấp học cũng như trăn trở của những người trực tiếp quản lý các cơ sở giảng dạy.
Để thực hiện việc dạy và học trải nghiệm thì phải có nguồn sách.
Nguồn sách đó chính là cái danh mục sách được tiến cử từ phía các nhà xuất bản.
Bên cạnh giáo khoa và giáo trình từ nhiều năm.
Thế thì cái cuộc sinh hoạt hôm nay.
Cuộc gặp hôm nay giữa Hội xuất bản và các thầy cô giáo đó.
Là để tìm kiếm cái phương pháp, cái giải pháp để mà hình thành cái danh mục sách.
Cái việc phân cái độ tuổi để đọc từng trang sách nó rất là quan trọng.
Vì độ tuổi cấp 1 các bạn sẽ đọc một cái cách khác hoàn toàn.
Cấp 2, cấp 3 hoặc là trên cấp 3 chẳng hạn, có một cái danh mục đầu sách.
Cũng như là những cái chủ đề thì các bạn sẽ cảm thấy thích thú, các bạn hứng thú hơn.
Với từng chủ đề, từ những chuyên gia, từ những thầy cô có kinh nghiệm lâu năm trong ngành, trong nghề.
Để các thầy cô sẽ là người trực tiếp định hướng và hướng dẫn các bạn học sinh.
Những đầu sách được lấy ý kiến hiện nay sẽ bám vào nội dung giảng dạy cho lớp 1 mới.
Dự kiến thêm lớp 2, lớp 6 và lớp 9 mới, căn cứ vào chương trình tổng thể giáo dục phổ thông mới.
Còn lại bám theo nội dung chương trình cũ.
Tiêu chí của những cuốn sách đang dự kiến linh hoạt theo đề xuất của từng trường.
Để có thể thống kê cho các nhà xuất bản, các nhà sách chuẩn bị nguồn cung.
Bên cạnh nhiệm vụ trực tiếp là đáp ứng kế hoạch liên tịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và chương trình hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Bước phân loại lựa chọn danh mục sách này được cho là tiền đề quan trọng.
Đón đầu cho đề xuất đưa đọc sách thành tiết sinh hoạt chính thức trong trường.
Đề xuất này do Hội Xuất bản Việt Nam soạn thảo và gửi lên các bộ ngành mới đây.
Cấp mầm non thì giáo viên là nên đọc cho các con.
Góc tiểu học thì ví dụ như là 10 phút đầu cô đọc cho các con xong rồi.
Những phút sau các con có thể tự chọn sách để đọc.
Nên có một cái giờ riêng vậy rất là ủng hộ.
Cái này nó nên chỉ là một môn giống như năng khiếu bổ trợ.
Nhưng nó đừng vào cái chương trình bắt buộc.
Tại vì nếu bắt buộc thì buộc làm là các bé phải có điều kiện như nhau.
Đọc sách như nhau và đánh giá phải bằng nhau.
Đây là một điểm cộng chẳng hạn, bé nào mà có thể thực hiện được.
Cái yêu cầu này thì các bạn sẽ được cộng điểm thêm.
Hoặc là được phần thưởng về mặt khích lệ mặt tinh thần.
Việc mà đưa vào cái trường học như là cái tính pháp luật á, nó có tính chất là.
Ở đây tôi không muốn nói là bắt buộc nhưng mà nó là quy định rồi.
Thì điều đó nó sẽ đầu tiên nó sẽ có vẻ là rất là khó chịu.
Trong cái có lẽ là trong tình cảm mình cảm thấy khó chịu.
Nhưng mà dần dần cái Tết đó nó sẽ trở thành thói quen.
Và chính cái thói quen đó là cái là điều tốt nhất để mình phát triển văn hóa đọc.
ví dụ như cán bộ thư viện họ giới thiệu những nguyên sách này
Hôm nay là các con sẽ đọc những quyển sách này, sau đó.
Con sẽ ghi chú lại hay cái gì đó.
Thì cán bộ thư viện họ có chuyên môn họ làm rồi.
Ví dụ như các em nó viết về cái ý nghĩa của câu chuyện đi.
Thì sẽ chỉnh sửa cái lời văn của các em.
Có nhiều em nó thể hiện cái ý nghĩa câu chuyện bằng một bức tranh đó.
Chứ không phải là bằng một cái lời đâu.
Rồi có những em là nó sẽ làm những cái poster, có những cái đồ chặn sách.
Khi mà mình thấy là trên cái bảng mà em đã đọc những cái gì.
cái đầu mình thấy cái tâm tư hoặc là những cái gì học sinh nó biết về cuốn sách đó
Là mình biết được là mình thành công ở mức độ nào.
Tất nhiên tới giờ này thì chúng tôi cũng chưa nhận được kết quả.
Về cái tiếp nhận cái kiến nghị của chúng tôi và cụ thể hóa cái điều đó.
Trong cái điều lệ trường học như thế nào.
Đưa cái tiết đọc vào thời khóa biểu hay không.
Thì cái việc đó chúng tôi cũng còn đang chờ đợi để về từ phía Bộ Giáo dục.
Sau buổi gặp gỡ, thầy cô sẽ thống kê những chủ đề và đầu mục sách có nhu cầu.
Hạn chót nộp lại thống kê này là trong tháng.
Hội xuất bản Việt Nam tại tp hcm liên kết với các đơn vị xuất bản.
Đưa ra danh mục sách mẫu cho thầy cô đọc và thẩm định lựa chọn.
Khi danh mục chính thức đã có, nhà trường có quyền tham khảo.
Chọn mua nguồn sách này để phục vụ cho chương trình giáo dục phổ thông mới.
Dĩ nhiên mức giá sẽ có nhiều chiết khấu, tạo điều kiện tối đa.
Cho học sinh tiếp cận nguồn sách tham khảo, sách trải nghiệm cho môn học của mình.
Còn về đề xuất đưa đọc sách thành tiết sinh hoạt chính thức.
Vì còn liên quan đến điều kiện cơ sở, nhân lực và tiêu chí đánh giá.
Nên Hội Xuất bản Việt Nam vẫn tiếp tục soạn thảo hướng xây dựng.
Gửi Bộ Giáo dục Đào tạo xem xét.
Mới đây, đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Theo thống kê của Cục Đăng kiểm Việt Nam, tổng số xe ô tô đã dán thẻ trả phí.
Sử dụng đường bộ tự động thẻ ETAC đến nay đạt gần 852.000 xe.
Cụ thể, trong số gần 852.000 xe đã được gắn thẻ e-tag.
Có hơn 200.000 xe thực hiện tại các trung tâm đăng kiểm.
Còn công ty VETC gắn hơn 600.000 xe.
Trong hơn 8 tháng đầu năm.
Hai mươi, số xe ô tô gắn thẻ trả phí đường bộ tự động ETAC đạt hơn 106.000.
Nâng tổng số lên gần 852.000 xe.
Chủ phương tiện gắn thẻ cho lần lắp đặt đầu tiên.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2021 không phải trả phí để gắn thẻ.
Còn từ ngày 31 tháng 12 năm 2021 trở đi.
Chủ phương tiện phải trả chi phí gắn thẻ cho nhà cung cấp dịch vụ thu phí.
Đại diện thanh tra.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Từ ngày 1 tháng 1 cho đến ngày 28 tháng 8 năm 2020.
Lực lượng thanh tra giao thông vận tải đã kiểm tra.
Xử phạt vi phạm hành chính gần 1.000 trường hợp xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách bằng taxi.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã phạt tiền hơn 914 triệu đồng.
Tạm giữ 7 phương tiện, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Có thời hạn 25 trường hợp.
Một số hành vi vi phạm điển hình của người điều khiển phương tiện là dừng đỗ sai quy định.
Không mặc đồng phục đi vào đường cấm.
Sử dụng xe taxi chở hành khách.
Lắp đồng hồ tính tiền cước không đúng quy định.
Điều khiển xe chở hành khách không có phủ hiệu, biển hiệu theo quy định.
Tuyến đường Trường Trinh Hà Nội từ lâu đã là điểm nóng ủn tắc của Hà Nội.
Thế nhưng ngay cả khi được mở rộng hơn thì ủn tắc vẫn cứ diễn ra.
Vì sao hạ tầng đã được mở rộng nhưng vẫn chưa thể hết ùn tắc?
Nguyên nhân do đâu?
Xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu trong phóng sự sau đây.
Đường Trường Trinh, Hà Nội.
Mặc dù đã qua giờ cao điểm buổi sáng.
Nhưng mật độ giao thông ở ngã tư này vẫn cao.
Mọi chỗ hở đều là đường để các xe đi vào như thế này.
Thậm chí là đi ngược chiều như thế này.
Chúng ta đã mở rộng được mặt đường đối với khu vực Minh Khai, Trường Chinh.
Nhưng việc mở rộng đó thì mặt khác nó lại chuyển cái lượng giao thông rất là nhiều.
Tập trung vào khu vực ngã tư Sở.
Và hiện nay là chúng ta bắt đầu đã thấy nhen nhóm tình hình ùn tắc khá là trầm trọng.
Ở khu vực ngã tư Sở, nút giao ngã tư Sở.
Theo tìm hiểu, nguyên nhân xảy ra tình trạng ùn ứ như vậy đó chính là do tín hiệu đèn giao thông.
Đèn đỏ kéo dài lên tới 100 giây, trong khi đèn xanh chỉ có 40 giây.
Khi lưu lượng phương tiện đổ dồn về quá lớn trong khung giờ cao điểm.
Tất yếu sẽ xảy ra tình trạng ùn ứ kéo dài.
Những cái tuyến đường giao.
Cắt với tuyến đường vành đai 2 này, ví dụ như là tuyến đường Nguyễn Trãi, Tây Sơn.
Và rộng hơn là cái khu vực xung quanh cái nút giao này.
Thì rất là thiếu những cái tuyến đường lớn để kết nối với trung tâm thành phố.
Vì thế khi mà cái lượng giao thông lớn nó dồn vào tuyến vành đai 2 này.
Sau đó nó không giải phóng được đi đâu cả.
Và nó tạo thành một cái nút thắt ùn tắc thường xuyên ở khu vực ngã tư.
Sở.
Có lực lượng chức năng phân luồng cho các xe đi sớm hơn.
Tình hình ùn tắc lập tức được cải thiện.
Tuy nhiên, khi không còn bóng dáng cảnh sát giao thông thì lại ùn tắc lại.
Theo các chuyên gia giao thông, để giải quyết được tình trạng ùn tắc trong ngắn hạn.
Các chuyên gia giao thông cho rằng phải sắp xếp lại giao thông tại đây.
Chúng ta chủ yếu là hướng dẫn xem là các luồng tuyến ưu tiên.
Luồng nào đi trước và có thể chúng ta phân làn một số những cái luồng ở phía trước nó.
Để tránh tình trạng nó dồn vào những cái chỗ nút giao thông đó rất là nhiều.
Rồi là vấn đề liên quan đến cái vấn đề là bổ sung những cái dòng xe.
Rồi là phân pha vân vân cho nó hợp lý.
Sau hơn 2 năm thi công, đường vành đai 2 trên cao.
Đoạn giao cắt ngã tư Sở đến nút giao đường Giải Phóng đã cơ bản tạo dựng được hoàn thành.
Tuy nhiên, từ nay đến khi toàn dự án được hoàn thành.
Thì người dân vẫn phải đối mặt với những ủn tắc nghiêm trọng như thế này.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành công văn về việc chuyển trạng thái áp dụng.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 kể từ 0 giờ ngày 11 tháng 9 năm 2021.
Cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng cho phép các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được hoạt động trở lại nhưng phải có cam kết và thực hiện phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Các trường trung học phổ thông, trung học.
Cơ sở, trung tâm giáo dục thường xuyên sẽ bắt đầu đi học trở lại kể từ ngày 14 tháng 9.
Các nhóm trẻ trường mầm non, trường tiểu học, cơ sở đào tạo ngoại ngữ, tin học.
Năng khiếu, kỹ năng sống, các trung tâm tư vấn du học, các cơ sở dạy thêm học thêm.
Đi học trở lại từ ngày 21 tháng 9.
Các trường cao đẳng, đại học, cơ sở giáo dục nghề nghiệp do hiệu trưởng.
Thủ trưởng các trường, cơ sở đào tạo quyết định ngày đi học trở lại của học sinh.
Sinh viên, học viên trên cơ sở hướng dẫn của bộ ngành chủ quản và phải từ ngày 14 tháng 9 trở đi.
Theo công văn, một số hoạt động tiếp tục tạm dừng bao gồm các hoạt động lễ hội.
Nghi lễ tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, giải đấu thể thao, sự kiện tập trung quá 30 người.
Tại nơi công cộng, sân vận động và các sự kiện lớn chưa cần thiết.
Bên cạnh đó, thành phố Đà Nẵng tiếp tục áp dụng phương án phân chia tần suất đi chợ của người dân.
Theo thẻ đi chợ 3 ngày một lần.
Nằm trong khuôn khổ triển lãm sách trực tuyến.
Và hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Ngày 5 tháng 12 năm 1945, ngày 5 tháng 12 năm 2020 và ngày hôm qua tại Hà Nội.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật, 75 năm xây dựng và trưởng thành.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung thảo luận về một số chủ đề như lịch sử xây dựng.
Và trưởng thành, những định hướng phát triển của Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Trong thời gian tới.
Trải qua 75 năm xây dựng và trưởng thành, nhà xuất bản luôn thực hiện tốt vai trò là cơ quan.
Xuất bản chính trị của Đảng và Nhà nước, có nhiệm vụ biên tập, xuất bản sách chính trị lý luận.
Và pháp luật, góp phần làm cho chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh giữ vị trí chủ đạo.
Trong đời sống tinh thần xã hội, phổ biến chủ trương đường lối của Đảng trong cán bộ đảng viên.
Và nhân dân.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật cũng là một trong những đơn vị đi đầu ngành.
Trong ngành xuất bản, tích cực ứng dụng công nghệ hiện đại, đa dạng hóa các xuất bản phẩm.
Cho ra đời các ấn phẩm điện tử.
Ghi nhận những đóng góp xứng đáng trong 75 năm qua, nhà xuất bản đã vinh dự được Đảng và Nhà nước.
Tặng thưởng hai lần huân chương Hồ Chí Minh. Đặc biệt, nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống.
Nhà xuất bản đã được tặng thưởng huân chương sao vàng.